Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra sự kiện Ngày hội sáng chế trẻ 2016 với chủ đề Gara sau nhà.
Với mong muốn tiếp tục sứ mệnh kết nối và truyền cảm hứng cho các bạn trẻ đam mê sáng chế.
Đây là ngày hội lớn dành cho thanh thiếu niên đam mê công nghệ và sáng chế trên toàn quốc.
Thu hút hơn 300 nhà khoa học trẻ là những học sinh sinh viên trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Tại ngày hội, các bạn trẻ đã có dịp tìm hiểu rõ hơn về thực trạng khoa học công nghệ và sáng tạo.
Ở Việt Nam, con đường phát triển cho các bạn trẻ có đam mê theo đuổi khoa học công nghệ.
Đây cũng là sân chơi cho các nhà sáng tạo trẻ trưng bày và giao lưu các sản phẩm khoa học công nghệ sáng tạo.
Ngày hội nhằm mong muốn nâng cao nhận thức của học sinh sinh viên về tầm quan trọng của việc đổi mới.
Sáng tạo khoa học kỹ thuật đối với cuộc sống, truyền cảm hứng, định hướng cho các bạn trẻ đam mê.
Về khoa học kỹ thuật và hỗ trợ các nhà sáng chế theo đuổi con đường đam mê sáng tạo.